Tối qua 28 tháng 11 tại Oman, du lịch Việt Nam được vinh danh điểm đến hàng đầu thế giới về di sản.
Nằm trong hệ thống giải thưởng thường niên của thế giới World Travel Awards, gọi tắt là WTA.
Giải này được coi như giải Oscar của ngành du lịch.
Thưa ông, vừa qua thì Việt Nam đã đạt giải thưởng điểm đến hàng đầu thế giới về di sản.
Ông có thể chia sẻ về ý nghĩa của giải thưởng này đối với ngành du lịch Việt Nam.
Đây là một cái kết quả hết sức tự hào và thành quả hết sức xứng đáng đối với tất cả những người làm du lịch.
Đối với tất cả người dân Việt Nam nói chung.
Vì những cái giá trị văn hóa của ngàn đời, của lịch sử của đất nước Việt Nam.
Của các cái di sản văn hóa Việt Nam đã kết tinh lại và đã được thế giới vinh danh.
Việt Nam là một trong những quốc gia mà hiện nay có cái số lượng di sản đứng hàng đầu trong khu vực châu Á, Thái Bình Dương.
Và trong thời gian tới thì còn có rất nhiều các di sản khác của Việt Nam.
Cũng đang được làm hồ sơ.
Đang chuẩn bị hồ sơ để được đề nghị UNESCO vinh danh.
Trong năm 2019 thì ngành du lịch của Việt Nam chúng ta đón nhận rất là nhiều những tin vui.
Như là số lượng khách quốc tế thì tăng kỷ lục.
Và chúng ta cũng được tăng hạng trên bảng xếp hạng năng lực cạnh tranh du lịch năm 2019 của Diễn đàn Kinh tế Thế giới.
Vậy thì trong thời gian tới thì chúng ta tiếp tục duy trì thành tích này cũng như là tăng hạng hơn nữa.
Trong bảng xếp hạng thì chúng ta sẽ có những cái giải pháp như thế nào?
Chúng ta cần phải có những cơ chế chính sách để tháo gỡ những cái điểm nghẽn.
Tạo thuận lợi hơn cho khách du lịch, đặc biệt là vấn đề visa.
Tăng cường đầu tư để phối hợp đầu tư để nâng cao cơ sở hạ tầng, cơ sở vật chất kỹ thuật phục vụ du lịch.
Tăng cường cái công tác đào tạo của nguồn nhân lực, đặc biệt là nguồn nhân lực có chất lượng cao.
Để phục vụ đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của khách du lịch.
Cần tạo ra những sản phẩm dịch vụ mới và tăng cường công tác xúc tiến quảng bá du lịch mạnh mẽ hơn.
Và trong đó thì chúng ta phải tận dụng các cái cơ hội, các cái thành tựu của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Và cái yêu cầu cuối cùng đấy là cần có sự phối hợp giữa trung ương địa phương, giữa các địa phương với nhau.
Liên ngành để làm sao tổ chức ra các liên kết tạo ra những sản phẩm dịch vụ đặc thù.
Cũng như là phối hợp trong công tác kiểm tra, kiểm soát, đảm bảo chất lượng, đảm bảo an ninh an toàn.
Phòng chống cháy nổ và bảo vệ môi trường ở tại các khu điểm du lịch.
Đấy là những giải pháp rất là quan trọng để chúng ta phát triển du lịch.
Đảm bảo được số lượng, đảm bảo chất lượng cũng như là đảm bảo tính bền vững trong thời gian tới.